Thực hiện đợt cao điểm trấn áp tội phạm dịp cuối năm, chỉ trong ngày đầu ra quân.
Các đơn vị công an của tỉnh Bắc Kạn đã triệt phá nhiều vụ án, thu hồi nhiều súng tự chế trong cộng đồng.
Chỉ trong ngày 16 tháng 12, lực lượng chức năng đã triệt phá 5 vụ án ma túy, bắt 5 đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Kạn cũng đã tích cực nắm địa bàn, vận động thu hồi 23 khẩu súng tự chế các loại.
Trong những tháng cuối năm, tình trạng buôn bán hàng giả, hàng cấm có xu hướng gia tăng.
Trong đợt cao điểm này, Công an tỉnh Bắc Kạn cũng sẽ phối hợp với các đơn vị khác tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm này.